Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo ngày mai ngày 1 tháng 3, không khí lạnh tăng cường tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ từ đêm mai có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh lên cấp 2, 3, vùng ven biển cấp 3, 4.
Các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét, vùng núi cao có nơi rét đậm rét hại.
Hà Nội có mưa, trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất 14 mười 6 độ C.
Từ chiều tối và đêm mai ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, 8.
Khu vực Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật.
Cấp 8, 9, biển động mạnh. Vùng biển ngoài khơi Trung và Nam Bộ từ ngày mùng 2 tháng 3 có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.